Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, doanh nghiệp gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh, hoạt động cầm chừng.
Doanh nghiệp giải thể, ngừng hoạt động là những nguyên nhân trong vô vàn nguyên nhân khác.
Khiến cho tình trạng nợ đọng bảo hiểm xã hội ngày càng tăng cao.
Và dù đã tăng cường tổ chức các đoàn liên ngành tiến hành kiểm tra, giám sát.
Và thậm chí là khởi kiện những doanh nghiệp có nợ đọng.
Thế nhưng để giải quyết được vấn đề này thì vẫn còn là một bài toán không hề dễ dàng.
Công tác giải quyết nợ đọng bảo hiểm xã hội tại tỉnh Nam Định là một ví dụ.
Công ty cổ phần May Nam Hải nằm trên trục đường Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Nam Định.
Khi chúng tôi đến đang trong tình trạng cửa đóng, then cài.
Dù có đại diện của Bảo hiểm xã hội tỉnh Nam Định, đơn vị đảm bảo quyền lợi.
Chế độ người lao động của công ty xuống tận cơ sở.
Thế nhưng, lãnh đạo công ty không liên lạc được, trong khi bảo vệ chỉ làm đúng trách nhiệm của mình.
Là cho khách đứng ngoài khi chưa có lệnh của lãnh đạo công ty đưa xuống.
Theo chia sẻ của cán bộ đại diện Bảo hiểm xã hội tỉnh Nam Định.
Thì công ty cổ phần May Nam Hải đang là một trong những đơn vị có số nợ đọng bảo hiểm xã hội khá lớn.
Khi nợ tới 4 tỷ.
Đến nay, do chưa giải thể nên công ty này vẫn phải duy trì một số lượng nhân viên nhất định.
Và vẫn phải đóng bảo hiểm xã hội cho năm lao động.
Việc chưa giải thể về mặt pháp lý nghĩa là doanh nghiệp vẫn đang hoạt động.
Dù bảo hiểm xã hội đã khoanh lãi, không tính lãi chậm đóng hàng tháng.
Để doanh nghiệp có lộ trình giảm dần tiền nợ đọng bảo hiểm, giảm bớt áp lực.
Nhưng những phát sinh trong kỳ của doanh nghiệp vẫn khiến cho con số nợ bảo hiểm xã hội tăng lên từng ngày.
Không phát sinh thêm lãi nữa, nhưng nếu như 4 tỷ nó như này.
Ông vẫn để đang hoạt động này thì hàng tháng cái số tiền đấy.
Thiếu lãi là 2 tỷ tư.
Tính đến thời điểm 31 tháng 10 năm 2000.
Tổng số nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và thất nghiệp trên địa bàn tỉnh Nam Định là 100.
83 tỷ 800 triệu đồng.
Tương ứng với 4,4% cái tổng số thu Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao cho Bảo hiểm tỉnh Nam Định năm 2000.
Thì trong số nợ này thì đã bao gồm.
Cái 30 tỷ nợ của doanh nghiệp mà có chủ bỏ trốn.
Hoặc đang chờ giải thể phá sản.
Và cũng trong số nợ này thì có 102 tỷ đồng.
Là cái số nợ từ 6 tháng trở lên.
Thì từ vấn đề này thì có thể nói rằng hiện nay.
Cái số nợ này thì so với năm 2018 là có giảm đi.
Là vẫn chưa đáp ứng yêu cầu.
Cũng là một doanh nghiệp đang nằm trong danh sách nợ đọng của Bảo hiểm xã hội tỉnh Nam Định.
Như Công ty Cổ phần Thương mại Tổng hợp tỉnh Nam Định.
Đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp để giải quyết số nợ đọng này.
Trước đây, đơn vị này là một doanh nghiệp nhà nước.
Sau đó được cổ phần hóa thành công ty cổ phần như ngày nay.
Trong quá trình cổ phần hóa, công ty gặp phải vấn đề tranh chấp trong hội đồng quản trị kéo dài.
Dẫn đến việc không hoạt động trong nhiều năm.
Mất bạn hàng, tài khoản bị ngân hàng phong tỏa.
Là nguyên nhân dẫn tới việc nợ đọng bảo hiểm xã hội kéo dài.
Sau đại hội cổ đông, công tác tổ chức của công ty và các hoạt động kinh doanh mới dần đi vào ổn định.
Và tới nay, công ty đang quyết tâm giải quyết các vấn đề khó khăn trong doanh nghiệp.
Để đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Đối với công ty chúng tôi thì trong ban giám đốc cũng đã khẳng định là cái việc mà nộp.
bảo hiểm xã hội là một vấn đề khó khăn trong doanh nghiệp để đảm bảo quyền lợi cho người lao động

Cái hướng của công ty để giải quyết cái tồn đọng này.
Cái thứ nhất là công ty từng bước để khôi phục kinh doanh để tạo công ăn việc làm cho cán bộ nhân viên.
Và cũng từng bước là để trả nợ dần cái bảo hiểm xã hội.
Và cái bước nữa là công ty cũng đang tìm các đối tác lớn để liên doanh liên kết.
Để mà có những cái bước tiến mới trong.
Việc kinh doanh và tạo ra cái nguồn để mà trả nợ cái bảo hiểm xã hội.
Ban Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Tổng hợp tỉnh Nam Định khẳng định.
Việc nộp bảo hiểm xã hội cho người lao động của công ty là việc làm cần thiết.
Đặt lên hàng đầu và phải giải quyết dứt điểm.
Nhưng để có thể giải quyết được vấn đề này là không hề đơn giản.
Hoặc sẽ cần một thời gian rất dài, nhất là khi công ty vẫn đang ở giai đoạn khôi phục kinh doanh.
Tìm kiếm bạn hàng.
Tỉnh Nam Định là một trong những địa phương trên cả nước có ngành dệt may phát triển mạnh mẽ.
Tuy nhiên, do đặc thù của công ty sản xuất hàng may mặc là có lao động đông, mặt hàng theo mùa vụ.
Đa số các công ty bị phụ thuộc vào tình hình sản xuất đặc thù của ngành kinh doanh.
Không chỉ riêng ngành may mặc Nam Định, một số đơn vị doanh nghiệp khối xây dựng cơ bản trên cả nước.
Cũng đang vướng mắc ở việc thanh quyết toán các công trình xây dựng sử dụng.

Do đó, chọn giải pháp nợ bảo hiểm đã được doanh nghiệp lựa chọn thay vì nợ lương công nhân và làm ảnh hưởng đến tiến độ của công trình.
Và những nguyên nhân dẫn trên chỉ là một trong số ít rất nhiều nguyên nhân dẫn tới việc nợ đọng bảo hiểm xã hội đang tăng cao từng ngày.
Có thể khẳng định rằng hiện nay trên địa bàn tỉnh vẫn còn nhiều sử dụng lao động hiện nay ý thức chấp hành về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Có thể khẳng định đều chưa tốt.
Đặc biệt.
Doanh nghiệp ngoài quốc doanh.
Đối với người lao động thì cũng rất là nhiều người chưa hiểu được chính sách.
Cho nên người ta là nhiều khi còn đồng tình với chủ sử dụng lao động trong việc không tham gia để muốn được cái tiền đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, thất nghiệp ấy, được trả vào lương.
Và bên cạnh đó thì cái tổ chức công đoàn cơ sở hiện nay cũng rất yếu.
Chưa dám bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Lãi suất chậm nộp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tự nguyện, bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Thực hiện theo quy định tại khoản 3 điều 6, quyết định số 60/2015 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ được quy định cụ thể như sau.
Mức lãi suất đối với các trường hợp người sử dụng lao động chưa đóng, chậm đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm tự nguyện.
Thực hiện theo quy định tại điểm B, khoản 3, điều 6, quyết định số 60/2015 QĐ-TTg.
Trường hợp trốn đóng, chậm đóng, chiếm dụng tiền đóng, hưởng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm tự nguyện từ 30 ngày trở lên.
Số tiền lãi phải thu bằng 2 lần mức lãi suất đầu tư quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm tự nguyện bình quân của năm trước liền kề.
Mức lãi suất áp dụng đối với trường hợp chưa đóng, chậm đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm tự nguyện từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 bằng 1,066% một tháng.
Rõ ràng, với mức lãi suất này thì việc chậm đóng.
Bảo hiểm xã hội để nợ đọng kéo dài sẽ hoàn toàn không có lợi cho doanh nghiệp khi xuất hiện tình trạng nợ chồng nợ.
Xác định rõ điều này nên một số doanh nghiệp tại tỉnh Nam Định có số lượng lao động lên đến hàng nghìn người đã chấp hành nghiêm chỉnh quy định đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Chúng tôi luôn tin rằng khi người lao động hạnh phúc sẽ mang lại hiệu quả tốt cho hoạt động của doanh nghiệp.
Vì vậy, không chỉ bảo hiểm, chúng tôi luôn mong muốn mang đến cho người lao động các chính sách.
Phúc lợi tốt nhất có thể.
Là một doanh nghiệp đầu tư nước ngoài, chúng ta nên tuân thủ chặt chẽ các quy định của pháp luật.
Và noi gương cho doanh nghiệp khác trong việc tuân thủ các quy định của pháp luật.
Từ phía công ty là đóng góp rất là đầy đủ.
Cái thứ hai nữa là để thực hiện tốt tất cả các chế độ cho người lao động thì công ty cũng nhận được rất là nhiều sự hỗ trợ từ Bảo hiểm xã hội tỉnh Nam Định.
Ví dụ như là khi có một số cái thay đổi về luật chẳng hạn.
Thì công ty cũng nhận được sự hướng dẫn.
Kịp thời từ bảo hiểm để triển khai, để thực hiện tốt chế độ, giải quyết chế độ kịp thời với người lao động.
Để giải quyết tình trạng nợ đọng bảo hiểm xã hội trên địa bàn.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Nam Định đã thường xuyên tổ chức các buổi đối thoại với công nhân.
Tại các khu công nghiệp cũng như tại các doanh nghiệp lớn trên địa bàn tỉnh.
Thông qua việc đối thoại, Bảo hiểm xã hội tỉnh cùng các cơ quan liên quan.
Có thể giới thiệu được các chính sách về an sinh xã hội, bảo hiểm y tế.
Các quyền lợi chính đáng cho người lao động tại chính các đơn vị được hưởng bảo hiểm xã hội.
Bên cạnh đó, Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng thường xuyên thông báo các quy định mới.
Từ các đơn vị vi phạm bảo hiểm xã hội như luật hình sự sửa đổi.
Hay mức quy định xử phạt mới đối với các đơn vị sử dụng lao động.
nhưng trả chậm hoặc nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Thưa quý vị, rõ ràng bài toán nợ đọng bảo hiểm xã hội vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi các nguyên nhân khác nhau.
Một trong những giải pháp thiết thực và hữu hiệu nhất là các doanh nghiệp cần chủ động thực hiện tốt.
Trách nhiệm của mình với người lao động ngay từ khi bắt đầu.
Tránh để tình trạng nợ đọng kéo dài và con số nợ đọng thì tăng cao từng ngày.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Điểm tựa tương lai ngày hôm nay cũng xin phép được kết thúc.